Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, nhiều phương tiện giao thông không đăng ký, đăng kiểm chất lượng.
Đặc biệt là công nông, xe cơ giới tự chế ba bốn bánh, xe hết niên hạn sử dụng gây mất an toàn giao thông.
Trước thực trạng đó, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai nhiều giải pháp cấp bách.
Xóa bỏ triệt để các loại phương tiện này lưu thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Tỉnh Lâm Đồng sẽ thành lập đoàn liên ngành tổ chức kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính.
Tịch thu sung công quỹ đối với xe hết niên hạn sử dụng, xe công nông, xe cơ giới tự chế ba bốn bánh đang lưu thông trên địa bàn.
Đình chỉ hoạt động và xử lý theo quy định của pháp luật đối với các cơ sở sản xuất, lắp ráp xe công nông, xe cơ giới tự chế ba bốn bánh trên địa bàn.
Vận động chủ phương tiện đang lưu giữ xe hết niên hạn sử dụng, xe cơ giới tự chế ba bốn bánh, xe công nông.
Phải tự nguyện tháo rỡ, hủy bỏ cam kết không đưa vào hoạt động.
Nếu địa bàn nào, tuyến đường nào còn loại phương tiện này hoạt động thì trưởng công an cấp huyện phải chịu trách nhiệm.